Bằng ý chí vươn lên, nhiều bạn trẻ dân tộc Raglai tại tỉnh Ninh Thuận đã bám đất, bám làng và xây dựng những mô hình sản xuất mang lại thu nhập cao.
Phong trào thanh niên lập nghiệp ngày càng khởi sắc, khiến cho suy nghĩ bỏ làng đi nơi khác kiếm sống của nhiều thanh niên đã không còn nữa.
Anh Tài Yên Sản là thanh niên đầu tiên ở xã Phước Hà, huyện Thuận Nam tự đầu tư 45 triệu đồng lắp đặt hệ thống tưới phun sương tiết kiệm nước.
Mô hình và kỹ thuật lắp đặt hệ thống nước này do anh Sản tự thiết kế và thực hiện sau một lần đi tham quan ở một vùng khác.
Nhờ đổi mới cách nghĩ cách làm, anh Sản chủ động đưa mô hình tưới tiết kiệm nước vào sản xuất 5 xào hoa màu và 2 xào ruộng lúa canh tác 3 vụ mỗi năm.
Thì cái thứ hai nữa, thứ hai là về cái mía thì ở đây được 6 sào mía trồng trong năm vừa rồi.
Thì đối với cái nhân rộng đó thì nói chung đoàn viên thanh niên cũng để học hỏi kinh nghiệm.
Để vươn lên làm giàu chính đáng cho bản thân và đối với đoàn viên thanh niên ở địa phương.
Sau 6 năm đẩy mạnh phong trào lập nghiệp trong thanh niên dân tộc thiểu số.
Huyện đoàn Thuận Bắc và Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện đã giải ngân cho đoàn viên thanh niên vay vốn.
Với tổng dư nợ 26 tỷ đồng để thanh niên có điều kiện làm kinh tế gia đình ngày càng ổn định.
Nên đời sống được cải thiện đáng kể.
Là tạo điều kiện cho đoàn viên thanh niên tham gia các mô hình kinh tế, hội nghị đầu bờ.
Để từ đó động viên thanh niên là tìm ra cái mô hình nó phù hợp với mình và tại địa phương.
Nhằm phát triển kinh tế của riêng mình, đồng thời gắn với cái việc là tuyên dương cái người tốt việc tốt.
Những mô hình thanh niên làm kinh tế giỏi, nhân rộng và phổ biến trong toàn huyện.
Phong trào thanh niên Rackline làm kinh tế giỏi ngày càng lan tỏa sâu rộng trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Giúp cho nhiều thanh niên dân tộc thiểu số nâng cao nhận thức, tích cực đóng góp nhiều hơn nữa.
Trong công tác củng cố và xây dựng phong trào đoàn ở cơ sở ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên tham gia phong trào thanh niên lập thân, lập nghiệp, vươn lên làm giàu trong tương lai.